Đã xác định nguyên nhân vụ xe tải lao vào một quán làm tóc khiến 4 người thương vong.
Tai nạn xảy ra vào đầu giờ chiều ngày 7 tháng 1 vừa qua.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nguyên nhân sơ bộ là do người điều khiển xe máy không làm chủ được tay lái.
Tự ngã đâm sang phần đường của xe ô tô.
Để tránh va chạm thì xe ô tô đã phải đánh lái sang phải dẫn đến đâm vào quán làm tóc bên đường.
Ngoài người lái xe máy tử vong tại chỗ thì vụ tai nạn còn khiến ba người bị thương.
Các phương tiện và nhà dân bên đường bị hư hỏng.
Qua kiểm tra, tài xế xe ô tô không có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy.